Ngày hôm nay tám tháng 10, hội nghị lần thứ 11 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 bước sang ngày làm việc thứ hai.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, thay mặt Bộ Chính trị điều hành phiên họp.
Vào buổi sáng, Ban chấp hành Trung ương Đảng cùng các đại biểu làm việc tại hội trường thảo luận về dự thảo báo cáo chính trị.
Và dự thảo báo cáo 10 năm thực hiện cương lĩnh xây dựng đất nước trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội, bổ sung phát triển năm hai nghìn.
Trong buổi chiều nay, Ban chấp hành Trung ương Đảng cùng các đại biểu làm việc tại tổ, thảo luận về dự thảo báo cáo tổng kết thực hiện.
Chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm 2011-2020, xây dựng chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm 2021-2030.
Và báo cáo tình hình kinh tế xã hội 5 năm 2016-2020, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2021-2025.
Ngày mai, hội nghị sẽ bước vào ngày làm việc thứ ba với nhiều nội dung quan trọng.